Thường xuyên đánh bắt khơi xa trên biển, ngư dân luôn gặp nhiều rủi ro tai nạn thời tiết.
Không ít các trường hợp vì thiếu những kỹ năng cơ bản khiến cho nhiều ngư dân trẻ tử vong trên biển khi đang hành nghề.
Để hỗ trợ cho ngư dân phòng tránh tai nạn, những ngày qua, cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 2 đã tổ chức các lớp tập huấn.
Thực hành hỗ trợ kỹ năng cứu nạn cho chủ tàu thuyền, ngư dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Huyện Lý Sơn hiện có 417 phương tiện tàu cá, trong đó có trên 50% số phương tiện tàu cá có công suất lớn.
Từ 90 cv trở lên khai thác hải sản tại các ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Với lượng tàu và lao động mưu sinh trên biển lớn, nhưng nhiều ngư dân và các chủ tàu còn thiếu kỹ năng cứu nạn.
Kiến thức y tế cần thiết trước khi ra khơi.
Việc nhận biết các bệnh thông thường và kỹ năng cấp cứu không đúng trong các tình huống tai nạn.
Đã gây nguy hiểm đến tính mạng ngư dân và gây khó khăn cho công tác cứu nạn của lực lượng cảnh sát biển.
Thiếu kiến thức về xử trí của bà con ngư dân trong quá trình băng bó hoặc là có những trường hợp viêm ruột thừa.
Cứ tưởng đâu là đau bụng thông thường, đau dạ dày thì bà con tự cho uống những cái thuốc nó không phải.
Khi mà lực lượng cứu hộ đến đưa về thì nhiều trường hợp xảy ra rất là đáng tiếc.
Để hỗ trợ kỹ năng cứu nạn cho ngư dân.
Nhận biết và xử trí tình huống cấp cứu trên biển, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tập huấn cho gần 100 lượt ngư dân Lý Sơn.
Các kỹ năng về hô hấp, thoát hiểm, xử lý tình huống khi có người bị đuối nước, ngạt khí khi lặn.
Các kỹ thuật sơ cứu người bị nạn khoa học cũng được cán bộ chiến sĩ hướng dẫn huấn luyện cho ngư dân. Hiểu biết được những cái công việc mà để giải quyết rồi là uống thuốc để ngăn ngừa những cái bệnh đau, rồi ví dụ như nhức ruột thì mình nghĩ uống thuốc nhức ruột thôi chứ còn không có nghĩ đến cái chuyện mà ruột thừa. Giờ cũng nhờ bên cảnh sát biển đứng ra để mà chỉ bài cho đoàn ngư dân của chúng tôi, ngư dân của chúng tôi rất là thật cảm ơn. Ví dụ như mình đi xa mà dù có bệnh đơn gió mình nhưng có cái thủ.
Các chương trình hoạt động huấn luyện kỹ năng cứu nạn sẽ giúp bà con ngư dân nâng cao ý thức.
Trong việc chuẩn bị các điều kiện y tế cần thiết khi đi biển.
Qua đó nâng cao hiệu quả cứu hộ cứu nạn của cảnh sát biển.
Trong quá trình hỗ trợ ngư dân ở những vùng biển xa, hạn chế những tai nạn rủi ro cho ngư dân.